Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự. Nữ tài xế bị cứa cổ tại khu vực đền Lừ, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội cách đây vài ngày, hiện đã qua cơn nguy kịch, còn đối tượng gây án thì vẫn chưa.
Tỉnh lại. Thông tin mới nhất, Công an quận Hoàng Mai vừa ra quyết định khởi tố vụ án cố ý gây.
Thương tích để làm rõ. Danh tính nạn nhân được xác định là chị Phạm Thị Oanh, tạm trú ở phường.
Định Công, Hoàng Mai, Hà Nội và đối tượng gây án là Nguyễn Tuấn Long, trú tại phường Mai Động.
Hà Nội hiện đang được các bác sĩ điều trị tích cực. Theo cơ quan điều tra, giữa Long và chị Oanh.
Có mối quan hệ quen biết, chị Oanh làm nghề lái taxi, còn Long hành nghề chở hàng bằng xe ba bánh.
Tự chế. Khoảng 9 giờ tối ngày 14 tháng 5 tại khu vực đền Lừ, một người đàn ông dùng vật sắc nhọn.
Đâm gục nữ tài xế trong xe. Ngay lúc đó, một số người đi ngang qua nghe thấy tiếng kêu cứu của nữ.
Tài xế đã hô hoán truy đuổi nghi phạm. Bị phát hiện, người đàn ông đã mở cửa bỏ chạy. Trong lúc.
Bị truy đuổi, người này đã dùng dao tự đâm vào người rồi lao xuống sông Kim Ngưu.
Thông tin về một vụ án mạng đang gây xôn xao dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bình Dương đang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Kỹ thuật Bộ Công an.
Điều tra nghi án giết người giấu xác vào bồn nhựa đổ bê tông nhằm phi tang tại căn nhà thuộc.
Ấp 5 xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, căn nhà trên do ông Nguyễn Minh Vương, hộ khẩu thường trú tại.
Ấp 2, xã Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên sở hữu và vừa bán lại cho ông Nguyễn Thanh Huân.
Thường trú tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng.
Theo thỏa thuận giao nhà vào chiều ngày 15 tháng 5 năm 2019, ông Huân thuê người đến dọn nhà.
Để sử dụng thì phát hiện trong nhà có một bồn nhựa, bên trong đã được đổ đầy bê tông.
Và một phi nhựa bọc kín ni lông bên ngoài. Quá trình đập phá bê tông để di rời bồn nhựa.
Thì phát hiện xác người bên trong và trình báo công an.
Sau khi tiếp nhận hiện trường, cơ quan công an tiếp tục phát hiện trong phi nhựa một xác chết thứ hai.
Cũng đang trong quá trình phân hủy. Quá trình điều tra được biết, trước khi mà ông Vương bán lại nhà.
Cho ông Huân, căn nhà này cho một người phụ nữ tên Thanh thuê từ tháng 10 năm 2000.
Cứ 3 tháng thì người phụ nữ này đến nhà ông Vương ở xã Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên trả tiền thuê một lần.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy đây là một vụ án mạng.
Hai tử thi đều là nam giới, khoảng 30 đến 35 tuổi.
Liên quan đến vụ án này, Công an tỉnh Bình Dương thông báo ai có thông tin liên quan đến vụ án mạng.
Xin cung cấp thông tin về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương, địa chỉ số 615 Đại lộ Bình Dương.
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một hoặc liên hệ số điện thoại 0989951795 gặp điều tra viên Lê Xuân Sang.
Để phối hợp điều tra giải quyết.
Đã có diễn biến mới nhất trong vụ việc hàng nghìn cây thông 20 năm tuổi tại tiểu khu 29.
Thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bị đầu độc chết trắng bằng thuốc diệt cỏ.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, công an huyện đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Hủy hoại rừng để điều tra làm rõ. Một số người có liên quan cũng đã được công an huyện Lâm Hà triệu tập để lấy lời khai.
Liên quan đến vụ đầu độc rừng đặc biệt nghiêm trọng trên, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 5. Những năm qua.
Rừng thông thuộc tiểu khu 292 xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà liên tục bị các đối tượng lấn chiếm.
Cho máy múc vào san gạt đất lâm nghiệp. Đã nhiều lần đơn vị quản lý rừng báo cáo.
Đề nghị chính quyền và các cơ quan chức năng huyện Lâm Hà vào cuộc xử lý.
Nhưng kết quả lại không như mong đợi, rừng vẫn bị các đối tượng liên tục lấn chiếm.
Gần đây nhất, 10,7 hectare rừng thông khoảng 20 năm tuổi tại tiểu khu 292 xã Tân Thanh.
Bị các đối tượng đầu độc bằng hóa chất, chết trắng hàng loạt.
Từ tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Ea Leo cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 13 đối tượng tham gia đường dây đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức ghi số đề qua điện thoại trên địa bàn huyện.
Qua theo dõi nắm tình hình, công an huyện Yaleo phát hiện bắt quả tang Vi Văn Hợp Tâm.
Ở xã Yaui, huyện Yaleo có hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số đề qua tin nhắn điện thoại di động.
Với Đàm Văn Định và Đàm Tuấn Anh với số tiền gần 40 triệu đồng.
Đấu tranh với ba đối tượng trên, công an huyện Ea Leo làm rõ đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi đề.
Do đối tượng Võ Trí và Nguyễn Hải Quân cầm đầu và 11 đối tượng tham gia ghi số đề.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền mà các đối tượng sử dụng vào việc chơi số đề là trên 900 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, tệ nạn ma túy luôn là nỗi ám ảnh của toàn xã hội.
Từ đây thì cũng phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Len lỏi vào nhiều ngõ ngách, báo động hơn, tệ nạn này thì đang xâm nhập vào các vùng nông thôn.
Vùng sâu, vùng xa, những nơi mà trước đây từng là điểm trắng về ma túy.
Trước thực trạng này, các lực lượng chức năng trên địa bàn huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đã tập trung đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ ngăn chặn ma túy xâm nhập vào địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Đối tượng Hoàng Văn Nguyên và đối tượng Trương Văn Tiến đều trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Cả hai đều phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là các đối tượng này chủ yếu đi làm từ địa phương khác.
Trong quá trình đi làm xa bị rụ rỗ sử dụng ma túy dẫn đến nghiện.
Nên khi về địa phương để có ma túy dùng, các đối tượng đã tìm mọi cách mua ma túy để sử dụng.
Theo phân tích, nguyên nhân làm gia tăng tội phạm, tệ nạn ma túy là do một bộ phận người dân đi làm ăn xa.
Khi trở về địa phương đã nghiện ma túy, dẫn đến việc ma túy xâm nhập vào địa bàn.
Cùng với đó, địa bàn miền núi, dân cư sinh sống không tập trung, lại là vùng giáp danh.
Nên các đối tượng lợi dụng việc này để hút trích, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Thì chủ yếu là do cái nhận thức của nhân dân.
Hai thì bây giờ thì cái xã hội đang phát triển.
Con em ở trong các vùng sâu xa bắt đầu đi ra ngoài lao động.
Sau đó là tiếp cận các đối tượng ở ngoài xã hội.
Mua ma túy về, sau đó nó mới lây lan đến các.
Người nghiện khác ở trong địa bàn huyện.
Sau khi công tác nắm tình hình phát hiện thì chúng tôi đã triển khai lực lượng đấu tranh triệt phá luôn từ ban đầu.
Không để phát sinh các điểm nóng phức tạp nổi cộm về vấn đề an ninh trật tự.
Từ cuối năm 2018 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Chiêm Hóa.
Đã liên tiếp giao quân, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện và bắt quả tang 23 vụ với 25 đối tượng.
Ma túy xâm nhập xuống địa bàn nông thôn thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái việc giữ gìn an ninh trật tự.
Vì từ đấy nó dẫn đến cái việc là phát sinh một số loại tội phạm khác.
Bởi vì là khi mà người nghiện ma túy người ta đã lệ thuộc ma túy.
Thì người ta không làm được cái việc gì để mà lao động, để mà kiếm ra tiền cả.
Nên là có thể phát sinh ra thêm một số tội phạm là dẫn đến việc như tội phạm trộm cắp hoặc là cướp giật.
Thì sẽ phát sinh dẫn đến là tác hại nó rất là lớn.
Khó khăn trong cái việc đấu tranh chống tội phạm.
Để chủ động phòng ngừa, kịp thời ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an huyện Chiêm Hóa đã và đang thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt chẽ số đối tượng có tiền án, tiền sự hoặc nghi vấn có liên quan đến hoạt động của tội phạm và tệ nạn ma túy.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong tầng lớp nhân dân.
Trong đó, lấy công tác phòng ngừa là chính, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương. Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Không nên tận dụng thức ăn dư thừa để nuôi lợn. Đây là khuyến cáo của các.
Có thuốc đặc trị, trong khi đó đây lại là loại dịch bệnh mới, người chăn nuôi chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó.
Tận dụng nguồn thức ăn dư thừa để nuôi lợn là cách làm phổ biến ở miền Tây.
Nhưng theo ngành chức năng, điều này không nên vì nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao trong thời điểm hiện nay.
Bên cạnh đó, khi lợn mới phát bệnh, người nuôi thường tự điều trị một vài ngày rồi mới báo với thú y địa phương.
Ngành chức năng khuyến cáo nếu đã nhiễm virus dịch tả lợn châu Phi, mọi nỗ lực cứu chữa đều không có kết quả.
Ngược lại còn tốn kém chi phí và gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đợt nắng nóng kéo dài vừa qua đã làm cho khoảng 400 hecta lúa nương và sắn của nông dân huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên bị chết.
Ông Vũ Ngọc Hoành, trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện cho biết toàn bộ diện tích hoa màu bị thiệt hại mới được gieo trồng từ đầu tháng 4.
Nắng nóng kéo dài liên tục, có thời điểm lên đến gần 40 độ C, cộng với thiếu nước sản xuất đã dẫn đến tình trạng hoa màu bị chết.
Năm nay, huyện Điện Biên Đông gieo trồng khoảng 11.400 ha lúa nương, ngô và các loại cây lương thực khác.
Nguồn nước tưới phụ thuộc hoàn toàn vào nước mưa.
Huyện đã chỉ đạo các xã vận động nông dân tạm dừng việc gieo trồng trên nương.
Đối với những diện tích cây trồng bị chết thì tiến hành làm lại đất, đợi mưa mới xuống giống.
Theo cảnh báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 5 tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 36 đến 38 độ C, có nơi trên
Độ C. Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài trong nhiều ngày, độ ẩm trong không khí giảm thấp, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng tại nhiều nơi.
Nắng nóng còn tác động gây sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Do vậy, người dân cần hạn chế tham gia giao thông, lao động ngoài trời vào thời điểm từ 12 giờ đến 16 giờ hàng ngày.
Thiên tai và các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt có thể khiến cho người nông dân điêu đứng.
Tại tỉnh Đồng Nai vừa ghi nhận tình trạng cá bè bất ngờ chết hàng loạt.
Nổi trắng cả một đoạn.
Sông La Ngà thuộc địa phận huyện Định Quán, hàng trăm hộ nuôi cá bè đang đứng trước thực tế thiệt hại nặng nề.
Sau trận mưa lớn kéo dài vào đêm ngày 15 rạng sáng ngày 16 tháng 5.
Cá tại hàng trăm bè của người dân nuôi trên sông La Ngà bỗng nổi đầu, ngửa bụng, chết trắng bè.
Số cá chết đột ngột và quá nhanh khiến người dân không kịp trở tay.
Đa số cá chết là các loại cá lăng, cá leo, cá chép và cá điêu hồng đang chuẩn bị xuất bán.
Khoảng 7 giờ sáng tôi đi ra tôi coi cá thì thấy cá đó.
Có hiện tượng chết.
Tôi nhảy xuống tôi cứu cá thì nhảy xuống thì tôi thấy nước nó chua.
Cá tôi cho nó trắng mình lặt lặt ngang nó chết vậy đó.
Theo ghi nhận, đến chiều cùng ngày, rất nhiều thuyền chở cá chết từ các bè vào bờ sông.
Đoạn gần cầu La Ngà để bán cho các thương lái.
Trong khi đó tại nhiều bè cá trên sông.
Nhiều hộ dân vẫn đang khẩn trương vớt cá mang đi bán với hy vọng vớt vát chút vốn.
Là nước nó đục ô nhiễm như thế này chứ mọi khi thì không bao giờ.
Giỏi lắm là nước nó chảy.
Quá mạnh thì nó bạc đuôi thôi.
Chỉ có là giỏi lắm là một vài tấn thì nó không là vấn đề số nhiều của mình.
Có chỉ 2 năm nay là nguồn nước nó như thế này, nó ô nhiễm như vậy nè.
Thì giờ chỉ mong mà cơ quan chức năng vào cuộc để cho chúng tôi có nguồn sống được ổn định lại.
Nước nguồn này nó có quá chừng dơ rồi.
Ngay sau khi cá chết hàng loạt trên sông La Ngà.
Chính quyền thuộc huyện Định Quán cùng các ngành liên quan của tỉnh Đồng Nai.
Đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận.
Đồng thời lấy mẫu nước để kiểm.
Định tìm nguyên nhân.
Ngày hôm nay, xăng dầu trong nước sẽ được điều chỉnh theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Trong bối cảnh giá xăng dầu thế giới trung bình 15 ngày qua đã giảm.
Giá xăng dầu trong nước được kỳ vọng giảm theo.
Theo dữ liệu của Bộ Công Thương, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Ở chu kỳ này với xăng RON 92 là 75 đô la Mỹ một thùng.
RON 95 là ở mức 77 đô la Mỹ một thùng.
Giảm 6 bảy so với kỳ trước.
Cùng xu hướng trên, giá dầu quay đầu giảm nhẹ.
Dự báo kỳ điều chỉnh hôm nay 17 tháng 5.
Giá xăng dầu sẽ giảm mạnh sau chuỗi ngày tăng liên tục.
Nếu cơ quan quản lý trích và giữ nguyên mức xả quỹ bình ổn.
Thì giá xăng có thể giảm 600 đến 800 đồng một lít.
Còn dầu khoảng 200 đồng.
Ngược lại, nếu nhà điều hành tiếp tục trích và chỉ sử dụng quỹ bình ổn.
Theo tỷ lệ 50-50, vừa chia quỹ vừa giảm giá.
Thì giá xăng có thể giảm nhẹ khoảng 300 đến 400 đồng một lít.
Thưa quý vị, với hệ sinh thái thực vật đa dạng phong phú.
Cùng với nhiều địa danh nổi tiếng.
Bán đảo Sơn Trà được coi là lá phổi xanh của thành phố Đà Nẵng.
Nơi đây cũng là một điểm du lịch hấp dẫn của thành phố biển.
Thế nhưng từ khi Sơn Trà thu hút một lượng lớn khách du lịch.
Và người dân đến tham quan.
Thì cũng là lúc địa điểm này gánh thêm một lượng lớn rác thải.
Của nhiều người thiếu ý thức.
Sơn Trà ngày càng ngập ngụa trong rác thải.
Và dĩ nhiên là đi kèm với đó sẽ là những nguy cơ.
Về ô nhiễm môi trường và đánh mất vị thế du lịch.
Trước thực trạng này, có một nhóm bạn trẻ.
Đã tình nguyện nhặt rác ở bán đảo Sơn Trà.
Vào mỗi chủ nhật hàng tuần.
Trả lại một lá phổi xanh đúng nghĩa cho thành phố Đà Nẵng.
Không phân biệt bạn là người Việt Nam hay người nước ngoài.
Còn đi học hay đã đi làm.
Nam hay nữ.
Chỉ cần bạn yêu Sơn Trà.
Bạn có thể cùng chúng tôi có những chuyến du lịch đặc biệt.
Tại vùng đất này, du lịch nhặt rác.
Đó là thông điệp của những bạn trẻ tình nguyện nhặt rác.
Tại Sơn Trà từ nhiều tháng nay.
Thì mọi người mới đầu là mấy anh em cũng đi một nhóm 8 người qua đây thôi. Xong đó nó về bắt đầu là.
nhiều ai rảnh rỗi thì qua làm
Tôi là về lập một năng phay để kêu gọi sự.

Đâu cỡ 50 người nhưng mà đi qua thấy làm cũng không.

để dọn những cái gì là việc nhỏ nhất
Nhặt rác ở Sơn Trà.
Không phải là công việc dễ dàng.
Vì đường đi khá nguy hiểm.
Các thành viên phải men theo những vách đá.
Và vận chuyển rác vô cùng khó khăn.
Thế nhưng điều đó không trở thành vấn đề đối với các bạn trẻ.
Một phần là vừa làm cho mọi người làm cho bãi đá đen tại Sơn Trà sạch hơn.
Mặt khác là nó truyền đi thông điệp rất là mạnh mẽ.
Là hãy kêu gọi mọi người là đừng xả rác.
Và hãy góp một chút sức.
Mình để cùng nhau dọn rác.
Hưởng ứng việc làm ý nghĩa của các bạn trẻ.
Nhiều người không có điều kiện tham gia.
Cũng đã góp sức bằng cách ủng hộ dụng cụ nhặt rác.
Thuê tàu thuyền vận chuyển rác về nơi tập kết.
Lúc đầu thì mọi người cũng tự bỏ tiền túi để mua thiết bị dụng cụ.
Một phần cũng được tài trợ.
Sau đó thì vừa rồi anh mới post một cái bài trên Facebook.
Để kêu gọi quyên góp thì mọi người quyên góp rất là nhiều.
Chỉ trong vòng 20 phút thì đã đủ số tiền cần để dọn cái bãi rác hôm nay.
Cái hoạt động này thì em nghĩ là sẽ cố gắng duy trì lâu dài.
Còn cái thông điệp mà muốn gửi tới mọi người là.
Mọi người cố gắng giữ gìn vệ sinh môi trường chung.
Và cái quan trọng nhất là mình nên hạn chế cái tối đa cái sử dụng nhựa một lần.
Vì cái đó rất là hại cho môi trường.
Đây là hình ảnh Sơn Trà trước và sau khi nhặt rác.
Lá phổi xanh của thành phố Đà Nẵng đã được trả lại.
Và hy vọng hình ảnh này sẽ mãi đẹp như thế.
Thay đổi để cho cuộc sống tốt đẹp hơn.
Hãy giữ sạch Sơn Trà.
Em muốn truyền tải đến mọi người và các bạn học sinh là hãy giữ gìn vệ sinh bất kỳ ở đâu, ở ngoài hay là ở trong lớp. Sạch sẽ là đẹp đẽ, và xả rác là tội ác. Đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm. Quý vị khán giả và chị Linh Chi hẳn là chưa quên.

sạch sẽ là đẹp đẻ xa rác là tội ác
đã đến thời lượng của tiểu mục
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
có thể là hoa sữa chưa bao giờ tôi thấy hoa sữa nở vào mùa hè
Phải nghĩ đến một loại cây khác đúng không ạ? Đúng rồi. Có thể là hoa sữa. Chưa bao giờ tôi thấy hoa sữa nở vào mùa hè. Vâng, nhưng chúng ta lại có thể thấy hoa sữa nở vào trong mùa hè này.
Quý vị có thể nhìn thấy những cảnh tượng rất là đẹp này ở trên đường phố Hà Nội trong những ngày này.
Theo lý giải của các chuyên gia về môi trường và thực vật, có sự kỳ lạ như vậy bởi sinh trưởng của các loại cây phụ thuộc vào thời tiết.
Trong khi mùa đông năm 2018-2019 và mùa xuân năm nay trời ấm nên đã kích thích hoa sữa nở sớm hơn bình thường.
Hoa sữa trở thành một phần của Hà Nội, hầu như phố nào cũng có vài cây.
Một số phố chỉ trồng mỗi hoa sữa, cách 5-7 mét lại có một cây, như Trung Hòa, Hồ Tùng Mậu, Trần Duy Hưng.
Nhiều người thích mùi hương hoa sữa, song cũng không ít người mất ăn mất ngủ khi phải ngửi mùi hương quá đậm của loại hoa này.
Theo công ty công viên cây xanh, khoảng 10 năm trở lại đây, Hà Nội không còn trồng cây sữa trên đường phố.
Và dần thay thế các loại cây sữa bị đổ, gãy, sâu, mục bằng các loại cây khác.
Nhiều cây sữa ở phố Nguyễn Chí Thanh đã được thay thế bằng lát hoa.
Thành phố Hồ Chí Minh chấn chỉnh hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử biến tướng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tệ nạn xã hội. Ngày hè nóng nực, nhiều người thích dùng đồ ngọt để giải nhiệt. Tại sao lại như vậy và những lưu ý gì khi dùng để đảm bảo sức khỏe?
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Chương trình sẽ được tiếp nối với các tin tức cập nhật từ bản tin Sáng Phương Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời biên tập viên Thanh Trúc.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, đội.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang 5 người đang vận chuyển thuốc lá lậu từ xe ô tô vào một ngôi nhà.
Qua thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm phối hợp cùng đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Thủ Đức.
Phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Từ xe ô tô vào một ngôi nhà trong hẻm ở khu phố 6 phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 5.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Z và Hero.
Làm việc với năm đối tượng, trong đó có ba đối tượng chính vận chuyển và một đối tượng tiêu thụ.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản tạm giữ số thuốc lá lậu trên cùng xe ô tô là phương tiện vận chuyển mang biển kiểm soát 62A một.
Tạm giữ hai đối tượng gồm Phạm Văn Hợp và Phạm Tiến Du có hành vi vận chuyển thuốc lá lậu để làm rõ xử lý.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá lậu trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An lên tp Hcm tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố và Ủy ban 24 quận huyện thực hiện nghiêm chỉ đạo về chấn chỉnh hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử biến tướng, tiềm ẩn nhiều tệ nạn xã hội.
Công an thành phố được yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử có dấu hiệu cờ bạc.
Đồng thời chấn chỉnh công tác phối hợp hỗ trợ các lực lượng kiểm tra liên ngành của thành phố khi tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh nói chung và các cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử hoạt động sau 22 giờ nói riêng, không để xảy ra tình trạng tương tự tại quận Bình Tân.